Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 4, theo một lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước, cơ quan này đã hoàn tất khâu.
Chuẩn bị cho việc đấu thầu vàng miếng nhằm tăng nguồn cung vàng ra thị trường.
Việc ngân hàng nhà nước đấu thầu vàng miếng trở lại được kỳ vọng sẽ dần kéo giảm chênh lệch giá.
Vàng trong nước và thế giới. Theo đó, giá vàng thế giới ngày 17 tháng 4 rơi vào thế giằng co bởi.
Các yếu tố đan xen trên thị trường. Cụ thể ra sao? Cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trên thị trường thế giới, khoảng 6 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4 theo giờ Việt Nam, trên Kitco.
Giá vàng giao ngay ở mức 2.384,02 USD trên ounce, tăng 2,12 USD trên ounce, cộng 0,09%. Giá vàng.
Tương lai giao dịch ở lần cuối ở mức 2.399,6 USD trên ounce.
Tăng 0,4 USD. Giá vàng thế giới rơi vào thế giằng co bởi các yếu tố đan xen trên thị trường.
Tại Diễn đàn quan hệ kinh tế Mỹ-Canada, Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Ông Jerome Powell thông báo lên nền kinh tế Mỹ dù vẫn mạnh mẽ nhưng vẫn chưa thấy lạm phát.
Quay lại mục tiêu 2%, đồng thời cho biết việc cắt giảm lãi suất sẽ không sớm diễn ra.
Trong khi đó, Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB, bà Christine Lagarde thông báo.
ECB đang trong tiến trình cắt giảm lãi suất trong thời gian tới trước bất.
Kỳ cú sốc lớn nào. Trước các thông tin trên, đồng USD đã tăng giá so với euro và nhiều đồng.
Tiền mạnh khác. Bên cạnh đó, lãi suất trái phiếu kỳ hạn 2 năm của Mỹ lao lên 5%.
Kỳ hạn 10 năm lên tới 4,66%. Điều này đồng nghĩa giá trị trái phiếu đi xuống.
Kích thích nhà đầu tư đưa vốn trái phiếu, khiến tiền chảy vào thị trường vàng bị hạn chế.
Làm cho kim loại quý này rơi vào thế bất lợi. Tuy nhiên, nhu cầu trú ẩn an toàn đã trở thành.
Lực kéo cho vàng, khiến cho giá vàng có sự hồi phục nhẹ trở lại.
Theo chuyên gia phân tích cấp cao Jim Wyckoff của Kitco Metals, một đợt tăng giá khác sẽ được.
Kích hoạt nếu tình hình tại Trung Đông leo thang. Ngược lại, nếu tình hình lắng dịu, sự chú ý của
Thị trường sẽ chuyển qua quan điểm lãi suất của Fed. Dù vậy, việc Ngân hàng Trung ương Mỹ sớm.
Cắt giảm lãi suất là khó xảy ra và điều đó là yếu tố gây bất lợi cho vàng. Trong nước.
Giá vàng vẫn biến động khó lường khi sức mua bán của người dân tăng, giảm đột ngột.
Trong bối cảnh Ngân hàng Nhà nước vừa có loạt văn bản đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Công an.
Bộ Công Thương phối hợp triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong công tác quản lý thị trường.
Vàng, trong đó đề nghị Bộ Công an phối hợp cùng Ngân hàng Nhà nước tổ chức hoạt động đấu thầu.
Vàng miếng SJC để bảo đảm hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả.
Theo thông tin mới nhất, Ngân hàng Nhà nước dự kiến phiên đấu thầu vàng miếng sẽ diễn ra vào ngày
Tháng 4. Cùng thời điểm khảo sát giá vàng thế giới, giá vàng nhẫn giảm 300.000 đồng.
Giao dịch tại 76,6 triệu đồng một lượng. Vàng miếng SJG cũng quay đầu giảm 600.000 đồng.
Giao dịch quanh mức 83,7 triệu đồng một lượng. Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết ở mức 81,70 cho đến 83,72 triệu đồng một lượng. Tập đoàn Doji niêm yết tại 81.
Đến 83,80 triệu đồng một lượng. Hệ thống PNG niêm yết tại mức 81,70 đến 83,70 triệu đồng một lượng.
Bảo Tín Minh Châu niêm yết tại 81,60 đến 83,45 triệu đồng một lượng.
Như vậy, quy đổi theo tỷ giá Vietcombank chưa thuế phí, giá vàng thế giới tương đương.
Gần 72,6 triệu đồng một lượng, thấp hơn giá vàng miếng trên 11 triệu đồng một lượng.
Ngân hàng Nhà nước đang chuẩn bị cho phiên đấu thầu vàng miếng SJC nhằm tăng nguồn cung vàng.
Cho các ngân hàng thương mại và doanh nghiệp kinh doanh vàng. Theo tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa.
Việc ngân hàng nhà nước đấu thầu vàng miếng chỉ là giải pháp tạo ra.
Tác động tâm lý trong ngắn hạn, còn việc xóa bỏ chênh lệch giá vàng trong nước.
Quốc tế phải cần tới biện pháp thương mại. Mục tiêu đấu thầu vàng miếng là nhằm can thiệp.
Kịp thời xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng thế giới.
Chênh lệch ở mức cao, bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai.
Minh bạch, hiệu quả theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện có 26 đơn vị, bao gồm cả các ngân hàng thương mại và doanh nghiệp.
Kinh doanh vàng, thiết lập quan hệ giao dịch vàng miếng với Ngân hàng Nhà nước, trong đó đến.
Thời điểm này có khoảng 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu. Đây sẽ là lần đầu tiên sau 10.
Năm, Ngân hàng Nhà nước đấu thầu trở lại đối với vàng miếng SJC. Trước đó, phiên đấu thầu vàng.
Miếng đầu tiên được tổ chức vào ngày 28 tháng 3 năm 2013. Trong năm 2013, Ngân hàng Nhà nước đã.
Tổ chức 76 phiên đấu thầu bán vàng miếng với tổng khối lượng trúng thầu là 1.819.900 lượng.
Trên tổng số 1.932.000 lượng chào thầu.
Bình luận về động thái này, tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính.
Tiền tệ quốc gia cho rằng việc đấu thầu vàng miếng chỉ là giải pháp có thể tạo ra tác động tâm lý.
Trong ngắn hạn, trong khi xóa bỏ chênh lệch vàng trong nước và vàng thế giới cần biện pháp thương.
Mại, đó là giải pháp căn cơ và theo thông lệ quốc tế, tức là sẽ cho phép các công ty đủ điều kiện.
Được quyền xuất nhập khẩu vàng, dùng thuế, hải quan điện tử để quản lý.
Về những lo ngại về ảnh hưởng đến dự trữ ngoại hối.
Vị chuyên gia cho rằng điều này ảnh hưởng không quá lớn.
Vị chuyên gia nêu quan điểm, thực tế vàng nhập lậu xảy ra thời gian qua cũng cần đến ngoại tệ.
Hơn nữa, lượng ngoại tệ dùng để nhập khẩu vàng ước tính không lớn, chỉ khoảng 3 tỷ USD.
Thấp hơn nhiều so với nhập khẩu xăng dầu hay các loại nguyên nhiên liệu khác.
Vì vậy không đáng ngại về vấn đề tỷ giá khi cho nhập khẩu vàng.
Về diễn biến giá vàng thế giới tăng kỷ lục, ông Nghĩa cho rằng lý do chính là các ngân hàng.
Trung ương dồn dập mua vào để tăng dự trữ.
Trong bối cảnh đó, theo ông, Ngân hàng Nhà nước lẽ ra nên nghiên cứu tăng mua vàng dự trữ.
Hơn là đưa vàng ra bán đấu thầu. Đây có thể là giải pháp tình thế ngắn hạn.
Chứ không phải là biện pháp có tính căn cơ dài hạn.
Cũng theo tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, việc đề cập đến vàng hóa là không cần thiết.
Chúng ta chỉ gọi là vàng hóa khi vàng đi vào hệ thống ngân hàng, vàng trở thành tiền gửi cho vay.
Trong khi đó, Ngân hàng Nhà nước đã tách vàng ra khỏi hệ thống ngân hàng.
Chúng ta đã cấm sử dụng vàng như phương tiện huy động và cho vay.
Nên vàng hóa đã kết thúc, kể cả dùng vàng để mua bất động sản, đó cũng không gọi là vàng hóa.
Vấn đề chênh lệch giá vàng trong nước và giá vàng thế giới, vị chuyên gia cho rằng.
Từ khi Nghị định 24/2012 NDCP ra đời đến nay, nguồn cung vàng bị cắt đứt.
Doanh nghiệp không được phép nhập khẩu vàng trong khi nhu cầu trong nước vẫn cao.
Dẫn đến mất cân bằng cung cầu. Để bù đắp lại sự mất cân bằng đó thì một là buôn lậu.
Hai là tăng giá vàng trong nước lên. Vị chuyên gia cho rằng trên thế giới chỉ còn mỗi Việt Nam.
Là ngân hàng trung ương độc quyền xuất nhập khẩu vàng miếng, vì vậy cần xóa bỏ sự độc quyền này.
Không chỉ giá vàng, tỷ giá USD cũng đang nóng lên với việc các ngân hàng thương mại đưa giá USD.
Lên sát trần cho phép cũng như vượt xa mức giá bán tại sở giao dịch, Ngân hàng Nhà nước nhiều khả năng.
Sẽ có động thái phù hợp, trong đó không loại trừ biện pháp bán ngoại tệ can thiệp.
Các chuyên gia cho rằng có những yếu tố gây.
Áp lực lên tăng trưởng kinh tế, trong đó có biến động tỷ giá thời gian gần đây do yếu tâm lý.
Tác động từ đồng USD tăng. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khẳng định điều này không đáng lo.
Bởi cung cầu ngoại tệ vẫn đang được đảm bảo. Dự báo tỷ giá sẽ có những điều chỉnh.
Cho đến khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed hạ lãi suất vào nửa cuối năm 2024.
Có thể thấy, đến thời điểm hiện nay, với những tác động gián tiếp từ diễn biến căng thẳng ở Trung.
Đông đẩy triển vọng Fed giảm lãi suất ngày càng xa hơn. Đồng thời, chỉ số đồng USD vẫn xấp xỉ.
Điểm, cao nhất 5 tháng qua sau khi tăng vọt trong tuần qua, càng gây áp lực đối với tỷ giá trong.
Nước. Hiện giá USD tại ngân hàng đều trên mức dự báo của nhiều tổ chức. Cụ thể, USD bán ra tại
Ngân hàng thương mại ngày 15 tháng 4 đã tăng vọt vượt 25.300 đồng trên USD, chính thức tạo đỉnh mới.
Còn giá USD trên thị trường tự do dù đã giảm nhẹ so với vùng đỉnh ghi nhận hồi đầu tháng 3.
Nhưng vẫn neo.
Ở mức cao 25.550 đồng trên USD. Tính đến ngày 16 tháng 4, sau khi thiết lập kỷ lục.
Mới, tỷ giá USD tại ngân hàng thương mại đã tăng 3,3% so với cuối năm 2023. Tỷ giá trên thị trường.
Tự do cũng tăng vượt mốc 3%. Cuối tháng 3 vừa qua, đội ngũ phân tích của chứng khoán Phú Hưng đã
Thừa nhận tỷ giá sẽ tiếp tục duy trì ở mức cao lâu hơn so với dự báo trước đây của họ.
Giao động quanh vùng 24.780 cho đến 25.000 đồng, tăng 200 điểm so với dự báo cũ.
Lãi suất USD.
Neo ở mức cao lâu hơn và đồng USD thế giới mạnh hơn khi các ngân hàng trung ương lớn cắt giảm.
Lãi suất nhanh hơn Fed sẽ khiến cho Việt Nam đồng chịu nhiều áp lực trong thời gian tới.
Đặc biệt là khi Việt Nam vẫn đang duy trì chính sách tiền tệ nới lỏng, giữ lãi suất ở mức thấp.
Từ đầu năm đến nay, tỷ giá liên tục biến động theo chiều hướng tăng. Trong bối cảnh đó.
Từ hồi đầu tháng 3, Ngân hàng Nhà nước liên tục có các đợt phát hành tín phiếu nhằm hút bớt.
Thanh khoản ở các ngân hàng thương mại, giúp tránh tình trạng các ngân hàng gom mua USD để tìm kiếm.
Lợi nhuận. Đây là động thái giúp giảm áp lực lên tỷ giá. Tuy nhiên, công ty chứng khoán KB Việt Nam.
Nhận định việc phát hành tín phiếu để điều tiết thị trường của Ngân hàng Nhà nước không đạt được.
Hiệu quả như mong muốn. Giới phân tích nhận định giai đoạn đầu năm 2024 vẫn là một giai đoạn khó.
Khăn cho ngân hàng nhà nước trong công cuộc điều hành tỷ giá, nhất là khi ngoài những áp lực.
Hiện hữu từ năm 2023 thì còn chịu thêm sức ép từ diễn biến của giá vàng. Dù vậy, nếu xét với
Đồng tiền các quốc gia khác trong khu vực, Việt Nam đồng vẫn đang duy trì độ mất giá tương đương.
Với nhân dân tệ của Trung Quốc, won của Hàn Quốc và bạc Thái.
Tại hội thảo tham vấn ý kiến đối với báo cáo thị trường tài chính Việt Nam năm 2023 và.
Triển vọng năm 2024. Về biến động tỷ giá thời gian gần đây, tiến sĩ Cấn Văn Lực.
Chuyên gia kinh tế trưởng BIDV cho biết, cơ bản là do đồng USD tăng giá. Từ đầu năm đến nay,
USD đã tăng 4,5%. Đồng USD tăng với hai lý do. Thứ nhất, Fed có vẻ lưỡng lự hạ lãi suất. Thứ
Hai là kinh tế Mỹ không suy thoái mà còn phục hồi tốt hơn năm ngoái. Điều này khiến đồng USD tăng.
Giá và các đồng nội tệ neo với USD đều bị giảm trong thời gian qua. Trả lời câu hỏi về việc liệu.
Có khả năng ngân hàng nhà nước bán ngoại tệ, ông Lực cho rằng ngân hàng nhà nước sẽ phải tính toán.
Cẩn thận vì còn liên quan đến chuyện nhập khẩu vàng, ngân hàng nhà nước sẽ phải tính toán nhập.
Khẩu bao nhiêu để không ảnh hưởng đến dự trữ ngoại hối. Đương nhiên, nếu thị trường ngoại hối biến.
Động mạnh thì ngân hàng nhà nước cũng sẽ sẵn sàng can thiệp bằng nhiều nguồn lực khác nhau.
Các chuyên gia cũng nhìn nhận với việc các ngân hàng đưa giá USD lên sát trần cho phép cũng như.
Vượt xa mức giá bán tại sở giao dịch, Ngân hàng Nhà nước nhiều khả năng sẽ có động thái phù hợp.
Trong đó không loại trừ biện pháp bán ngoại tệ can thiệp.
Trước đó, thông tin tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết, vấn đề tỷ giá đang hết sức nóng và ngân.
Hàng nhà nước sẽ có động thái can thiệp thị trường nếu cần thiết. Dự trữ ngoại hối luôn được coi là.
Tấm đệm ổn định tỷ giá, do đó thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước luôn tăng cường dự trữ ngoại hối.
Mặc dù chưa có con số thống kê mới nhất về dự trữ ngoại hối đến thời điểm này.
Nhưng theo ước tính của các tổ chức quốc tế cũng như các công ty phân tích thị trường.
Dự trữ của ngoại hối Việt Nam đang đạt mức cao.
Tổ chức xếp hạng tín nhiệm Moody's từng dự báo dự trữ ngoại hối của Việt Nam không bao gồm vàng.
Có thể đạt mức 95 tỷ USD vào cuối năm 2023 khi ngân hàng nhà nước tích cực xây dựng lại kho dự trữ.
Tại thông cáo công bố ngày 27 tháng 9 năm 2023, IMF ước tính dự trữ ngoại hối của Việt Nam sẽ tăng.
Lên mức 98,7 tỷ USD vào cuối năm 2023 và 110,5 tỷ USD khi kết thúc năm 2024.
Thời lượng chương trình đến đây là kết thúc. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật.
Và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!